Thưa quý vị và các bạn, cửa hàng tiện ích hay còn gọi là cửa hàng tiện lợi.
Là những cửa hàng thường có diện tích từ 50 đến 200 m hai tại các khu vực dân cư, bán gần như đầy đủ các sản phẩm cần thiết hàng ngày.
Ở nước ta, đặc biệt tại các thành phố lớn, loại hình này đang dần trở nên khá phổ biến và trở thành một phần của thị trường bán lẻ.
Đây được xem là xu hướng tất yếu bởi tại nhiều quốc gia phát triển, loại hình bán lẻ này đã xuất hiện và chiếm lĩnh thị trường từ lâu.
Và với số lượng cửa hàng tiện ích hiện tại, đây được coi là mảnh đất còn nhiều tiềm năng và sẽ tiếp tục phát triển nhanh chóng trong thời gian tới.
Tuy nhiên, cùng với những cơ hội, các doanh nghiệp Việt cũng gặp phải những thách thức không nhỏ với sự xuất hiện của hàng loạt doanh nghiệp nước ngoài.
Vốn đã rất thành công với mô hình chuỗi cửa hàng tiện lợi tại nhiều nước trên thế giới như Click 7-Eleven hay là Shop Co.
Trong chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng nhìn lại sự phát triển của các chuỗi cửa hàng tiện ích.
Những thuận lợi và khó khăn mà doanh nghiệp Việt đối diện khi tham gia lĩnh vực này.
Đây là một trong 6 cửa hàng tiện lợi của chuỗi cửa hàng tiện lợi Khôi Nguyên, nằm ngay đối diện một chợ truyền thống.
Diện tích nhỏ gọn, chỉ khoảng 50 mét vuông.
Hàng hóa khá đa dạng, chủ yếu là các mặt hàng thiết yếu.
Và cửa hàng này luôn tấp nập khách hàng.

những thuận lợi và khó khăn mà doanh nghiệp việt đối diện khi tham gia lĩnh vực này
Tiếp với mô hình bán lẻ truyền thống, song mô hình mới mẻ này vẫn có những lợi thế.
Đó là sự phù hợp với nhu cầu của một bộ phận dân chúng không nhỏ, không có nhiều thời gian.
Muốn được lựa chọn nhiều chủng loại hàng hóa thiết yếu trong một lần mua sắm tại một địa điểm gần nơi sinh sống. Cái ưu thế của các cái cửa hàng tiện ích nhỏ này là thường là đáp ứng được rất nhiều nhu cầu của khách hàng. Cái thứ nhất là những khách hàng người ta đi làm cơ quan nhà nước ấy, thì người ta tranh thủ thời gian, nó sẽ tiết kiệm được rất nhiều cái quỹ thời gian cho khách hàng. Hai nữa là những cái khách hàng.
Đáp ứng những nhu cầu đó, những cửa hàng tiện ích của Khôi Nguyên như cửa hàng này liên tục được mở ra và thu được kết quả kinh doanh đáng khích lệ.
Tới nay, trên phạm vi toàn Hà Nội đã có 6 cửa hàng tiện ích Khôi Nguyên và con số này dự kiến sẽ tiếp tục tăng lên nhanh chóng trong thời gian tới.
Với nhu cầu mà sử dụng của khách hàng thì trong thời gian tới Khôi Nguyên đang có dự kiến sẽ mở thêm 5 hoặc đến 10 một cái hệ thống cửa hàng như thế để đáp ứng đủ nhu cầu của khách hàng.
Thời gian qua, thị trường bán lẻ ghi nhận sự gia tăng của các chuỗi cửa hàng tiện ích.
Không giống như những siêu thị, các cửa hàng tiện ích không cần mặt bằng lớn.
Diện tích của các cửa hàng này thường chỉ từ 50 đến 200 mét vuông và nếu như những siêu thị tập trung tại những khu vực trung tâm.
Thì những cửa hàng tiện ích lại nằm xen kẽ ngay trong khu dân cư.
Thậm chí ngay sát chợ truyền thống.
Và không chỉ các doanh nghiệp nhỏ và vừa tham gia mở các chuỗi cửa hàng tiện ích.
Các doanh nghiệp bán lẻ từng sở hữu những hệ thống siêu thị khắp cả nước cũng đang nhiệt tình tham gia mở các hệ thống cửa hàng tiện ích.
Đây là buổi khai trương một trong hai cửa hàng tiện ích đầu tiên của Liên hiệp Hợp tác xã Thương mại Thành phố Hồ Chí Minh, Sài Gòn Coop tại Hà Nội.
Với sự có mặt của hai cửa hàng tiện ích này, chuỗi cửa hàng tiện ích của Sài Gòn Coop với tên gọi Coop Food đã lên tới con số 181 cửa hàng trên phạm vi cả nước.
Với cái việc phát triển thêm cái mô hình cửa hàng thực phẩm an toàn tiện lợi Co.op Food tại miền Bắc, đặc biệt là tại Hà Nội trước tiên.
Tôi mong muốn rằng là với cái mô hình này cùng với mô hình Co.opmart phục vụ tốt hơn nữa cái nhu cầu mua sắm tiêu dùng của người dân Hà Nội và người dân miền Bắc.

Cùng với Copfood còn có thể kể đến Vinmart.
Của tập đoàn Vingroup.
Haprofood của tập đoàn Hapro.
Coop Smile của Saigon Coop.
Và còn nhiều hệ thống khác.
Sự gia tăng này, theo đánh giá của các chuyên gia, cho thấy sự hấp dẫn của thị trường bán lẻ Việt Nam.
Theo báo cáo của Tổng cục Thống kê, thị trường bán lẻ hàng hóa trong nước năm 2017 ước đạt 2 tỷ 937.300 tỷ đồng.
Khoảng 129,56 tỷ đô la Mỹ, tăng 10,9% so với năm 2016.
Năm 2017, Việt Nam cũng đã tăng 5 bậc lên vị trí thứ 6.
Trong chỉ số phát triển bán lẻ toàn cầu.
Còn theo đơn vị khảo sát thị trường IGD dự đoán.
Các chuỗi cửa hàng tiện lợi tại Việt Nam sẽ phát triển ở mức hai con số trong 4 năm tới.
Trước khi đạt đến mức 37,4% mỗi năm vào năm 2021.
Người dân Việt Nam mới có một cửa hàng.
So với các nước trong khu vực của chúng ta chỉ khoảng năm.
Thậm chí có những nước chỉ 2.000 người đã có một cái cửa hàng tiện ích rồi.
Cho nên về dư địa nói là để phát triển số lượng về mặt.
Cửa hàng tiện ích hay là siêu thị nhỏ chúng ta còn quá nhiều.
Và đây sẽ là một xu hướng tất yếu của sự phát triển về kênh bán lẻ nói chung.
Và kênh bán lẻ hiện đại nói riêng.
Bởi vì nó không phải là xu hướng của một mình Việt Nam.
Mà nó đang là xu hướng của tất cả các nước trong khu vực.
Cũng theo các chuyên gia kinh tế.
Với việc hàng loạt những tập đoàn bán lẻ lớn nước ngoài gia nhập thị trường Việt Nam.
Thậm chí thâu tóm, mua lại các hệ thống siêu thị đã có sẵn.
Cuộc cạnh tranh trên thị trường bán lẻ trở nên vô cùng khốc liệt.
Và trong cuộc cạnh tranh đó.
Việc những doanh nghiệp bán lẻ của Việt Nam mở rộng sang lĩnh vực cửa hàng tiện lợi.
Là một hướng đi linh hoạt, hợp lý, khai thác tối đa các ngách thị trường.
Để có thể tồn tại và phát triển.
Theo tôi bây giờ buôn bán không bỏ trứng vào một giỏ.
Cả đại siêu thị, siêu thị như Co.opmart nhưng đồng thời phải có Co.op Food.
Tổng công ty thương mại Hà Nội có những cái trung tâm thương mại lớn như Giảng Võ, phải không ạ?
Hay là Ulimat trước đây bây giờ là Secamat, vân vân.
Nhưng mà.
Đồng thời có những cái như thế là Hapromart, Haprofood.
Hay là Vinmart có những trung tâm thương mại lớn như là Royal City.
Như là Vincom ở Phạm Ngọc Thạch, vân vân.
Nhưng đồng thời cũng có những Vinmart, Vinpro.
Để bám sát các địa bàn dân cư.
Tức là anh phải đi bằng nhiều chân.
Và anh bám sát các thị trường để anh phát triển.
Như tôi nói là.
Cũng có đối tượng có thể một tháng mới đi siêu thị.
Nhưng mà hàng ngày họ lại đi các cửa hàng tự chọn.
Tất cả những cái đó anh phải theo thị trường để anh mở mạng lưới.
Để anh phát triển, để anh có thể tồn tại một cách vững chắc trong tương lai.
Và bên cạnh đó, thời gian vừa qua.
Các chuyên gia cũng đánh giá rất cao những động thái xây dựng.
Phát triển các chuỗi liên kết từ sản xuất tới phân phối.
Nhằm tối ưu hóa lợi thế của các doanh nghiệp trong nước.
Và tăng cường sức mạnh trong cuộc cạnh tranh với các nhà bán lẻ nước ngoài.
Trong đó, việc Vinmart hỗ trợ các nhà cung cấp trong nước là một điển hình.
Vinmart ký kết với 300 nhà cung ứng hàng hóa.
Nhất là thực phẩm tươi sống như Vinmart.
Và ngày hôm đó, Phó Chủ tịch của Vingroup đã tuyên bố là.
Giảm chiết khấu bằng không một năm cho các nhà cung ứng thực phẩm tươi sống.
Tiếp sau đó độ khoảng 6 tháng.
Thì Vinmart đã mở một cái hội nghị.
Với hàng trăm hợp tác xã nông dân.
Để cung ứng vốn cho họ, đầu tư công nghệ trồng rau, trồng nuôi lợn cho họ.
Để thu mua lại hàng hóa cho người ta.
Và chính là đây là một cách làm khôn ngoan của VinFast.
Để tạo cái nguồn hàng sạch, có chất lượng và giá cả cạnh tranh.
Tạo cái mối quan hệ làm ăn lâu dài.
Xây dựng một cái nền thương mại công bằng còn manh nha nhỏ bé ở Việt Nam.
Thực ra cái sự bùng nổ.
Giống về số lượng cửa tiệm nó chỉ trong vài năm gần đây mà thôi.
Cho nên nếu mà bảo các nhà bán lẻ của chúng ta đã có một cái quy chuẩn rất là một cái quy trình rất là chuẩn mực rồi.
Họ có đầy đủ kiến thức để vận hành, vân vân.
Thì chắc chắn chưa.
Vẫn còn nhiều cơ hội để chúng ta phát triển hơn nữa ở cái khía cạnh đấy.
Nhưng ít nhất mà nói á.
Cái chuyện mà họ đã bắt đầu có định hướng là tôi đầu tư một cách bài bản hay chưa.
Chứ không phải là những cái làm ăn mang tính chất ngắn hạn.
Thì cái định hướng đấy là bắt đầu có.
Tuy nhiên, ngay khi các doanh nghiệp nội vừa khai phá mô hình cửa hàng tiện ích.
Thì các tập đoàn lớn từ nước ngoài cũng bắt đầu hiện diện ở phân khúc này.
Trong 2 năm 2016 và 2017.
Các doanh nghiệp như Family Mart của Nhật Bản.
Ministop, công ty con thuộc tập đoàn Aeon Nhật Bản.
Circle K của Mỹ, Shop Go của Singapore.
Cũng đã liên tục mở rộng hệ thống và hình thành nên những chuỗi cửa hàng lớn.
Trong đó Circle K có tới 250 cửa hàng.
Shop Go có trên 108 cửa hàng.
Và mới đây nhất, thương hiệu GS25.
Một thương hiệu chiếm tới 30% thị phần bán lẻ tại Hàn Quốc.
Cũng gia nhập thị trường Việt Nam.
Và doanh nghiệp Việt kinh doanh chuỗi cửa hàng tiện ích.
Đã cạnh tranh rất quyết liệt với những đối thủ này.
Cái cuộc cạnh tranh này tôi cho là trước hết mình phải nói thẳng.
Là hết sức khó khăn. Cuộc cạnh tranh của các nhà cửa hàng tiện lợi.
Các cửa hàng tiện lợi của Việt Nam không cân sức.

Nhưng mà không phải chúng ta không có đường thoát.
Tôi nói ví dụ như là Vinmart.
Là trong thời gian có tôi theo dõi có 3-4 năm.
Ngoài các trung tâm thương mại lớn thì họ phát triển.
Gần 1.000 các cửa hàng tiện lợi bán cả điện máy và thực phẩm.
Hay là Thế Giới Di Động cũng vậy, phải không?
Bán cả rau thực phẩm sạch, vươn lên hàng trăm cửa hàng nữa.
Hay là Sài Gòn Cốp là cái anh mà lâu nhất.
Nhất đời ở trong cái siêu thị ở Việt Nam này.
Ngoài các cái cửa hàng Cốp Ca, Cốp.
Phút, tất cả cái đó.
Thì phát triển hàng mấy trăm các cửa hàng bám sát cái địa bàn dân cư.
Tôi cho hiện nay mấy cái ông lớn đó là có tác dụng.
Rồi đây dẫn dắt những cái thị trường bán lẻ Việt Nam.
Nếu mà chúng ta phát triển thêm một số tập đoàn.
Có những cơ chế chính sách đúng để phát triển cho họ.
Chúng ta không thể là chúng ta không thể chấp nhận thua nước ngoài được.
Chúng ta có nhiều điều kiện để chúng ta phát triển.
Nếu chúng ta biết liên kết làm ăn tử tế, trách nhiệm.
Thì tôi cho còn có cơ phát triển.
Nhìn về cái tiềm năng phát triển của thị trường Việt Nam.
Với một dân số còn khá trẻ, một dân số rất là kết nối.
Và muốn được thử những cái mới như người dân của chúng ta.
Thì rõ ràng các nhà bán lẻ nước ngoài sẽ không bao giờ bỏ qua.
Và cái chuyện mà họ nhảy vào thị trường Việt Nam là điều mà chắc chắn.
Đứng từ khía cạnh một người tiêu dùng mà nói, đối với tôi.
Đấy là một điều cực kỳ tốt cho người tiêu dùng.
Bởi vì họ sẽ có nhiều lựa chọn hơn.
Và họ sẽ được.
Tiếp cận với những cái gì tốt nhất.
Đứng từ khía cạnh doanh nghiệp bán lẻ Việt Nam mà nói.
Các doanh nghiệp bán lẻ Việt Nam cũng nên coi đó là một cơ hội cho mình.
Cơ hội để thử thách mình phải nâng cao cái cách vận hành doanh nghiệp của chúng ta.
Nâng cao những cái kiến thức về quản trị ngành hàng.
Nâng cao những kiến thức về tìm hiểu người tiêu dùng.
Làm sao đáp ứng được người tiêu dùng tốt nhất.
Thì đấy là một cuộc thử thách khá là tốt.
Cho tất cả các doanh nghiệp của chúng ta để thực sự bứt phá.
Khỏi những cái cách làm truyền thống.
Cũng theo chuyên gia Vũ Vinh Phú.
Xu hướng tiêu dùng nhanh, tiện lợi ngày càng được người dân đón nhận.
Nhu cầu về thực phẩm sạch, hàng hóa có truy xuất nguồn gốc ngày càng cao.
Cùng với vị trí thuận lợi, bám sát địa bàn dân cư đã giúp cửa hàng tiện ích trăm hoa đua nở.
Tuy nhiên, hiện nay vẫn chưa có một văn bản pháp quy riêng cho cửa hàng tiện lợi.
Nên mô hình này chưa phát triển theo quy hoạch.
Tiêu chuẩn chất lượng phục vụ, chất lượng hàng hóa, điều kiện kinh doanh.
Quy mô kinh doanh còn manh mún, thương hiệu chưa rõ nét.
Mặt khác, trong tương quan với doanh nghiệp ngoại với sức mạnh về vốn.
Kinh nghiệm quản lý, đào tạo nhân sự, nhận diện thương hiệu, áp dụng công nghệ hiện đại vào quản trị.
Thì doanh nghiệp Việt năng lực cạnh tranh còn kém.
Chính vì vậy, doanh nghiệp Việt cần có tổ chức kỹ thuật thương mại.
Nhận diện thương hiệu, chất lượng nguồn hàng, giá cả, chất lượng phục vụ, văn hóa kinh doanh.
Công khai minh bạch về thuế với nhà nước mới có thể cạnh tranh được trên thương trường.
Và trên hết, các doanh nghiệp cần bàn tay của nhà nước để kiến tạo một môi trường cạnh tranh minh bạch.
Công bằng và lành mạnh giữa các chuỗi cửa hàng tiện lợi.
Thưa quý vị và các bạn, một nghiên cứu của hãng tư vấn ATKN cho thấy năm 2000.
Việt Nam đã trở thành một trong sáu thị trường bán lẻ hấp dẫn.
Nhất toàn cầu.
Và trong khi lĩnh vực siêu thị đã trở nên chật chội với sự có mặt của nhiều tập đoàn nước ngoài hùng mạnh.
Thì sự phát triển của các chuỗi cửa hàng tiện ích với diện tích nhỏ gọn.
Mở ngay trong các khu dân cư chính là một hướng đi đầy tiềm năng.
Sự phát triển của các chuỗi tiện ích này cùng với sự phát triển của các kênh bán lẻ hiện đại khác như là siêu thị.
Siêu thị mini đang dần thay đổi tập quán mua sắm của người Việt.
Giảm dần sự phụ thuộc của người tiêu dùng vào các kênh bán lẻ truyền thống.
Với những lợi thế về sự linh hoạt, sự hiểu biết, thói quen khách hàng, tập quán khách hàng.
Chúng tôi cho rằng các nhà bán lẻ trong nước có những lợi thế nhất định để mở rộng thị trường hơn nữa.
Trước sự cạnh tranh của các chuỗi cửa hàng bán lẻ nước ngoài đang có mặt tại Việt Nam.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp của chúng tôi hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Mọi thông tin chi tiết xin gửi về chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Số điện thoại 0243 266 9503 hoặc email đồnghanhcungdoanhnghiệp@gmail.
Com. Chương trình được phát sóng vào lúc 20 h thứ năm hàng tuần, phát lại lúc 15 h 45 phút thứ sáu và 10 h 30 phút ngày thứ bảy.
Quý vị và các bạn cũng có thể theo dõi chương trình trên trang web nhândântv.vn hoặc kênh YouTube Truyền hình Nhân dân.